Tin bão khẩn cấp cơn bão số 7 vào hồi 10 giờ sáng nay, vị trí tâm bão ở vào khoảng 19,7 độ Vĩ Bắc, 109,8 độ Kinh Đông trên khu vực đảo Hải Nam Trung Quốc.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, giật cấp 10, bán kính gió mạnh từ cấp 6, giật từ cấp 8, khoảng 120 km tính từ tâm bão.
Dự báo trong 24 giờ tới, bão di chuyển chủ yếu theo hướng Tây Tây Bắc, mỗi giờ đi được khoảng 10 km và đi vào Vịnh Bắc Bộ.
Đến 10 giờ ngày 10 tháng 10, vị trí tâm bão cách Hải Phòng khoảng 90 km, cách Nam Định khoảng 100 km và cách Thanh Hóa khoảng 170 km.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, cấp 9, giật cấp 11.
Vùng nguy hiểm trên Biển Đông trong 24 giờ tới, gió mạnh từ cấp 6 trở lên, giật từ cấp 8 trở lên.
Phía Bắc vĩ tuyến 18,0 độ Vĩ Bắc, phía Tây kinh tuyến 111,5 độ Kinh Đông.
Toàn bộ tàu thuyền hoạt động trong vùng nguy hiểm đều có nguy cơ cao chịu tác động của gió mạnh và sóng lớn.
Từ chiều nay đến ngày mười tháng 10, do ảnh hưởng của bão kết hợp với không khí lạnh tăng cường.
Vùng ven biển từ Quảng Ninh đến Nghệ An có gió mạnh cấp 6, cấp 7, phía Bắc có nơi cấp 8, giật cấp 10.
Ở khu vực Bắc Bộ và khu vực từ Thanh Hóa đến Hà Tĩnh có mưa to đến rất to.
Cảnh báo nguy cơ cao xảy ra lũ quét, sạt lở đất tại khu vực vùng núi và ngập úng cục bộ tại các vùng trũng thấp ven sông.